Ngày hôm qua, Đại hội Đảng nước Nga thống nhất lần thứ 21 đã nhất trí ủng hộ việc Tổng thống đương nhiệm Vladimir Putin tự ứng cử trong bầu cử Tổng thống vào năm 2024.
Phát biểu tại đại hội, Tổng thống Putin đã cảm ơn Đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền và cho biết sự ủng hộ này rất quan trọng đối với ông.
Ông cũng đặt ra nhiệm vụ nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ quan quyền lực ở mọi cấp.
Theo ông, tình hình hiện nay đòi hỏi phải có sự đoàn kết và sẵn sàng ứng phó với những thách thức khó khăn nhất.
Cạnh tranh, ý tưởng đa dạng và việc thảo luận cởi mở các vấn đề cũng như các thách thức giải quyết vấn đề là sự bảo đảm cho sự phát triển đất nước.
Đề cập đến nhiệm vụ chính trị, Tổng thống Putin chỉ thị bảo đảm tự do và an ninh của Nga để phát triển kinh tế xã hội.
Tiềm lực nghiên cứu và kỹ thuật vì lợi ích của người dân và phúc lợi của hàng triệu gia đình.
Trước đó, ngày 8 tháng 12 vừa qua, ông Putin đã tuyên bố ý định tái tranh cử vào tháng 3 năm sau.
Nhiệm kỳ tổng thống hiện tại của ông sẽ hết hạn vào ngày 7 tháng 5 năm 2000.
hội đồng liên bang nga đã ấn định cuộc bầu cử tổng thống liên bang nga diễn ra trong ba ngày từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn